Có một câu chuyện đáng buồn đang diễn ra tại trường tiểu học Bằng Luân, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Khi có 3 em học sinh học đến lớp 5 mà vẫn chưa đọc thông viết thạo.
Thậm chí có em đánh vần không bằng học sinh lớp 1.
Đặc biệt nếu theo đúng độ tuổi thì có em đang theo học lớp 8. À, từ tiếng à? Phải từ tiếng không? Từ này con biết không? Không. Không biết à? Chỉ là những câu từ đơn giản trong sách tập đọc lớp 1 thôi, nhưng ba em học sinh lớp 5 này lại rất khó khăn khi phát âm, thậm.
Chí có những từ đơn giản cũng không biết đọc và chỉ viết được họ tên.
Cũng đã xuống và báo cáo với ban giám hiệu nhà trường là nếu như cái tình trạng học sinh như thế này thì không thể nào mà giáo viên có thể dạy đảm bảo.
thậm chí có những từ đơn giản cũng không biết đọc và chỉ viết được họ tên
Chúng tôi cũng làm chưa chặt chẽ. Nhà trường chúng tôi qua đánh giá của giáo viên thì đã nắm bắt được tình hình là.
Các cháu này là nhận thức chậm và chúng tôi đã cho các cháu này là lưu ban ở lớp 1.
Các cháu đều, cả ba cháu đều lưu ban ở lớp 1 và sau đó ở lớp 2, lớp 3 thì cũng có lưu ban.
Đã lưu ban đến 3 lần nhưng các học sinh này vẫn chưa thể đọc lưu loát một bài văn.
Hàng ngày, các em vẫn đều đặn đến trường và tham gia vào sinh hoạt lớp.
Nhưng sự thật lỗ hổng kiến thức đang khiến cho tương lai của các em rất mờ mịt.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã có quyết định để tạm đình chỉ công tác.
Đối với đồng chí hiệu trưởng trong vòng 15 ngày để xem xét sự việc.
Còn đối với các cháu này thì phòng giáo dục cũng đã chỉ đạo ở nhà trường.
Có kế hoạch cụ thể để bồi dưỡng và kèm cặp các cháu trong các giờ ra chơi.
Hoặc những buổi học buổi chiều để các cháu đạt được cái chuẩn kỹ năng và kiến thức cho các cháu.
Sự việc trên diễn ra tại trường tiểu học Bằng Luân, huyện Đoan Hùng là một thực trạng đáng buồn.
Vì tình trạng ngồi nhầm lớp ở.
Phú Thọ. Rất mong ngành giáo dục Phú Thọ và huyện Đoan Hùng sớm có giải pháp khắc phục tình trạng trên.
Tránh vì bệnh thành tích mà làm ảnh hưởng đến tương lai, sự nghiệp của các em.
Ảnh hưởng đến chất lượng giáo dục của tỉnh nhà.